Chúng tôi có dịp về các buôn làng Tây Nguyên, thăm những làng nghề, gặp những người làm nghề mà chúng tôi gọi là những nghệ nhân theo nghề truyền thống.
Họ có những suy nghĩ, cách làm và trăn trở với nghề của mình. Và các nghệ nhân không muốn nghề của mình bị thất truyền.
Tại Buôn Gia, xã Hòa Sơn, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk. Một buôn đa số là người Mờ Nông.
Chúng tôi tiếp xúc với Amaven, một trong hai người trong buôn còn giữ được nghề đan gùi.
Ông bảo, bây giờ trong buôn không ai còn mặn mà với nghề này. Nhưng riêng ông, ông không muốn bỏ nghề truyền thống này.
ông bảo bây giờ trong buôn không ai còn mặn mà với nghề này nhưng riêng ông ông không muốn bỏ nghề truyền thống này
Hình ảnh mà chúng tôi tình cờ quay được những người phụ nữ Mờ Nông ở xã Giang Tao, huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk.
Đang chăm chút với những chiếc gốm tự làm của mình.
Đó là bà Ama Kim.
Nghề làm gốm có thời rất thịnh ở Giang Tao, huyện Lắk này. Và nơi đây cung cấp những đồ gốm cho nhu cầu trong tỉnh và ngoài tỉnh.
Vậy mà hiện nay trong xã chỉ còn 3 người phụ nữ thạo nghề.
Từ khi còn nhỏ mình đã biết làm gốm này rồi. Bây giờ 70 tuổi rồi nhưng mình vẫn làm.
Truyền thống từ thời ông bà của mình ngày xưa đã sử dụng những vật dụng gốm trong cuộc sống hàng ngày như nồi, ấm, bát ăn cơm, ly uống nước.
Còn đây là Ama Hờ Loan, một nghệ nhân giỏi chế tác nhạc cụ dân tộc ở tỉnh Đắk Lắk.
Ama H'Loan vẫn còn duy trì được nghề này.
Bởi vì ở Tây Nguyên vẫn còn tổ chức cồng chiêng, vẫn còn giao lưu, có chương trình nhạc cụ dân tộc với các nơi khác.
Và chính ông cũng nhiều trăn trở.
Liệu vài năm nữa thì ai có thể chế tác và biểu diễn nhạc cụ này?
Nhạc cụ làm từ những quả bầu khô.
Hiện nay chưa có bạn trẻ nào đi theo nghề của ông đang chế tác.
Còn nghề dệt ở Tây Nguyên hiện còn khả dĩ khá hơn.
Bởi các tỉnh thành lập được hợp tác xã, đầu tư mở nhiều lớp dạy nghề dệt và sản phẩm còn được tiêu thụ.
Nên nghề dệt thổ cẩm, nghề truyền thống của bà con còn trụ nổi trong thời buổi công nghiệp.
Điểm qua một số nghề truyền thống để chúng ta phần nào hiểu hơn về nhu cầu và suy tư của những nghệ nhân ở các buôn làng Tây Nguyên.
Và bây giờ cứ đến các cái.
Chợ cóc ở các cái làng quê, các buôn làng, ở các cái ngã ba, ngã tư của các buôn làng là người ta vẫn đang bán những thứ đó.
Ví dụ như ở dưới E Tam có bán, rồi mấy các cái buôn có bán các lồng gà, các cái bắt.
Những cái sinh hoạt hàng ngày bà con không thể xa rời nông nghiệp được, cái đấy là có.
Và hiện nay á, là cái đấy là cái gọi là nghề là để mục đích cho để sử dụng.
Ví dụ chẳng hạn làm gốm thì người ta vẫn có nhu cầu là người ta.
Những cái chõ đấy mà người ta vẫn nói là nấu cơm nó ngon.
Và khi mà cái làng gốm, những người làm gốm làm ra là những người xung quanh họ vẫn đến mua để họ dùng.
Chứ đồ công nghiệp thì đến bây giờ là họ vẫn có, nhưng mà có những cái người ta vẫn muốn dùng nồi đất.
Vẫn muốn dùng.
Thế đấy, cái đấy là để mục đích sử dụng hàng ngày là có.
Gùi thì cũng vẫn đang làm mà trong buôn mua bán với nhau vẫn có.
Thế nhưng còn cái mà để cho du lịch.
Thì là phải đa.
phải đa dạng hóa sản phẩm
Thì người nào mà muốn đầu tư vào cái.
Các cái nghề truyền thống mà để phát triển du lịch thì phải nghĩ đến cái chuyện là đa dạng hóa sản phẩm.
Mà muốn đa dạng hóa sản phẩm thì phải làm như thế nào?
Hiện nay là người ta cứ sản xuất hàng loạt.
Ví dụ làm một loạt rồi.
Hay là làm một loạt gì đấy xong bán.
Thế nhưng mà người ta không nghĩ rằng là các cái.

Thì người ta phải là.
Chưa kịp ra thì coi là mốt đã lỗi rồi.
Những thay đổi trong đời sống, kinh tế đã tác động đến các nhìn nhận về sử dụng vật liệu, dụng cụ, mẫu mã của con người.
Đây là vấn đề thách thức đối với nghệ nhân khi muốn phát triển nghề truyền thống của tộc người mình.
Một nhẽ nữa là dụng cụ truyền thống có thể vừa phục vụ cho nhu cầu đời sống, vừa phục vụ cho nhu cầu làm vật kỷ niệm cho du khách.
Đây là vấn đề không dễ để định hướng cho các làng nghề truyền thống ở Tây Nguyên.
Phát triển nghề thủ công truyền thống gắn với du lịch.
Mà một số đơn vị ở Tây Nguyên.
một số đơn vị ở tây nguyên
Đây là hướng đi mới và các đơn vị du lịch đã khai thác được khía cạnh này, cần tiếp tục đầu tư để nghề truyền thống có chỗ đứng.
Và chính quyền cần phải trợ giúp nhiều hơn.
Ta đã quên hẳn đi một cái gọi là một thế hệ các em ở trường nghề.
Trường dạy nghề của tỉnh không chỉ tính là cái trường dạy nghề của tỉnh mà các huyện.
Có các cái trường dân tộc nội trú.
Và đều có giáo dục văn hóa và nghệ thuật ở các trường đó.
Thế thì chúng ta phải nghĩ đến một cái là làm cái gì cũng phải nhân tố con người đầu tiên.
Thế bây giờ chị muốn phát triển cái sản phẩm, muốn đa dạng sản phẩm, chị phải làm sao?
Cái người thợ thủ công phải vừa là một thợ và vừa là một nghệ.

Rằng là bây giờ ngày hôm nay chị làm ra một cái sản phẩm, ngày mai nó.
Ngày mai hoặc ngày mốt nó lỗi mốt rồi.
Thế thì chị không thể sản xuất hàng loạt.
Mà chị phải đào tạo ra một cái lớp thợ thủ công có tri thức, có văn hóa.
Và anh ấy được tiếp thu cái hoa văn truyền thống của cộng đồng.
Xong là anh sẽ sáng tác ra một cái mới.
Thế thì cái mới đấy chính là cái đa dạng hóa sản phẩm.
Thì mới có thể thu hút được khách.
Chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Của đồng bào Tây Nguyên tại xã Ea Tul, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Được thành lập năm 2006, Hợp tác xã Nông nghiệp và Dịch vụ Thổ cẩm Ea Tul thuộc xã Ea Tul, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk.
Có 16 nữ xã viên chính thức trong độ tuổi từ 30 đến 60.
Họ đều là những thợ dệt lành nghề.
Ban ngày chị em xã viên vẫn lên nương rẫy, lo việc gia đình.
Đêm đến, khi mọi công việc đã hoàn thành, thì họ mới bắt đầu ngồi bên khung cửi.
Mỗi khi có dịp lễ, hội thì chị em lại quây quần bên căn nhà sàn của hợp tác xã để cùng nhau dệt nên những tấm vải ưng ý.

Các chị, nghề dệt không phải là nghề kiếm sống, mà đó là niềm đam mê đã ngấm vào máu thịt.
Mỗi khi ngồi vào khung cửi, chị lại say sưa dệt mãi không thôi.
Có hôm, dệt đến tận trời sáng.
Tôi cũng làm cho hợp tác xã và tôi rất vui mừng khi được làm cho hợp tác xã.
Và vui nhất là hôm nay có lễ hội.
Hôm nay nên tôi rất mừng và tôi đã đem cái sản phẩm của tôi để tôi thi với các buôn khác.
Người Ê Đê chủ yếu dùng các màu đen, đỏ và trắng để thể hiện trên mỗi sản phẩm.
Khăn, túi xách, áo, quần, váy, mền.
Những sản phẩm khi hoàn thành sẽ được tiêu thụ trong xã và các xã lân cận.
Như Ea Khuếch, Ea Kiết, Chư Xuê, huyện Chư Mờ Ga, Chư Pân, huyện Krông Búk.
Những sản phẩm của hợp tác xã làm ra phù hợp với thị hiếu của người tiêu dùng.
Và điều quan trọng là sản phẩm đó được làm ra từ chính những phụ nữ Ê Đê thạo nghề và linh hoạt về mẫu mã.
Không chỉ là người đầu tàu gồng gánh tìm nguồn tiêu thụ sản phẩm cho xã viên.
Hợp tác xã còn tham gia truyền dạy nghề dệt cho bà con trong xã hay các xã khác khi được yêu cầu.
Mỗi lớp dạy như vậy đều có số lượng học viên trên 30 người.
Nhờ vậy đến nay, số lượng người biết dệt trong xã Ea Tul đã tăng lên đáng kể.
Này là đam mê từ nhỏ, từ.
Hồi xưa là không có chỉ như bây giờ.
Đi lượm cái từng khúc sợi, cái là tôi cứ nối lại xong rồi tự tập.
Mẹ vừa dạy tôi vừa tập.
Hồi xưa là rất khó về sợi chỉ, nhưng bây giờ sợi chỉ rất phong phú, nhưng mà sản phẩm đầu ra của chúng tôi rất khó.
Dệt xong là không có chỗ bán. Còn cái truyền nghề.
Tôi rất muốn truyền nghề lại cho con cháu và giờ con gái của tôi ở nhà thì cũng đam mê cái nghề này.
Tôi cũng truyền lại cho con gái của tôi. Để duy trì nghề dệt, hợp tác xã cũng gặp nhiều khó khăn, nhất là nguồn vốn nhập.
Nguyên liệu khá cao. Ví dụ, để dệt một chiếc chăn loại nhỏ, cần vốn khoảng 200.000 đồng mua sợi, rồi tiền.
Công cho chị em, nên lợi nhuận không đáng là bao. Chỉ khi có lễ hội, du khách các nơi đến tham quan.
Thì mới mang hàng lên hợp tác xã trưng bày để bán. Còn bình thường phải tự đi tìm nguồn tiêu thụ.
Cái nghề truyền thống ở xã chúng tôi là nghề truyền thống có từ lâu đời rồi và đây đúng là.
Cái nghề truyền thống của cha ông để lại và cái nghề này là được nhiều người.
Ở trong buôn họ truyền lại cho những người trẻ và nói chung là người trẻ, tầng lớp trẻ ở xã.
Này là rất đam mê cái nghề này nên nói chung là ở xã, ở buôn nào cũng có cái nghề truyền thống này. Nhưng.
Mà cái nghề truyền thống này là khổ cái chỗ là cái đầu ra cái sản phẩm ấy, sản phẩm đầu ra rất là khó và mong.
Muốn của chúng tôi là có cái đầu ra của sản phẩm để bà con yên tâm và giữ lại cái nghề truyền thống.
Của cha ông để lại và.
Chúng tôi cũng có cái hợp tác xã, nhưng hợp tác xã chúng tôi vẫn duy trì, vẫn hoạt động.
Cũng 12 thôn buôn vẫn tham gia đều là xã viên của hợp tác xã, nhưng mà khổ là cái đầu ra của sản phẩm.
Và tôi mong muốn rằng cái hợp tác xã của chúng tôi ngày càng phát triển và sản phẩm của chúng tôi là ngày càng đi xa, đi trong tỉnh và ngoài tỉnh và ký được nhiều cái hợp đồng để mà tăng thu nhập cho bà con ở trong buôn.
Hiện 16 xã viên đều là những người thực sự tâm huyết với nghề.
Họ vẫn ngày đêm miệt mài bên khung cửi, làm ra những sản phẩm chất lượng với mong muốn giữ gìn nghề dệt truyền thống của dân tộc mình.
Năm 2015, sản phẩm thổ cẩm Ea Tul đã được Hiệp hội Doanh nghiệp Công nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam cấp giấy chứng nhận là.
Sản phẩm công nghiệp nông thôn. Những nghệ nhân ở Tây Nguyên cảm thấy hạnh phúc vì thế hệ con cháu mình cũng đã ý thức giữ nghề truyền thống.
Các nghệ nhân còn mong muốn các nghề truyền thống của tộc người mình được như nghề dệt thổ cẩm.